Phối hợp thực hiện với các lực lượng chức năng phòng chống ma túy của Lào từ đầu tháng 12 năm 2015. Vào khoảng 13 giờ 10 phút chiều nay ngày 4 tháng 1, trong quá trình tuần tra kiểm soát, Tổ cảnh sát giao thông Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lê Khắc Thành về hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Đối tượng Thành đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước khi bị bắt giữ, đối tượng Thành điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 16H7.
Khi đến trước cửa số nhà 117 Mạc Thị Bưởi, Thành đã thực hiện hành vi cướp giật túi xách của chị Nguyễn Thị Minh Huệ cùng ở thành phố Hải Dương khi chị Huệ đang dừng đỗ xe trên đường.
Chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Đàm Thiên Văn, trú phường Sương Huân, Nha Trang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Đàm Thiên Văn mang theo một ống tuyếp sắt đến khu vực chợ Vĩnh Hòa nhằm mục đích cướp tài sản.
Tại đây, Văn phát hiện một phụ nữ đang đi bộ và sử dụng điện thoại.
Văn đe dọa bắt người phụ nữ này đưa tài sản nhưng bị chị này chống trả lại và hô hoán.
Nghe tiếng chi hô, anh Đỗ Quốc Huy đi xe máy gần đó đến hỗ trợ.
Lúc này Văn quay ra dùng hung khí tấn công anh Huy và cướp luôn chiếc xe máy.
Trên đường bỏ chạy, Văn đã bị quần chúng nhân dân và lực lượng chức năng truy bắt.
Trong ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bến Tre đã bắt Nguyễn Thanh Long.
Thường trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, là đối tượng truy nã của công an thành phố Bến Tre với hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đầu tháng 1 năm 2015, Long cùng đồng bọn rủ nhau đến công trình xây dựng trường tiểu học Sơn Đông.
Thuộc xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre, trộm 33 cây sắt đem bán lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Long.
Nhưng Long đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày bốn tháng 1, Long bị cơ quan chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Luật căn cước công dân do Quốc hội khóa 13 ban hành ngày 20 tháng 1 năm 2000.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, hôm nay ngày làm việc đầu tiên của năm 2000.
Công an các địa phương trên cả nước đã triển khai thực hiện công tác cấp quản lý thẻ căn cước công dân.
Tại các điểm cấp thẻ căn cước công dân. Ngay.
Từ sáng sớm, rất nhiều người dân đã đến để đăng ký thẻ căn cước công dân.
So với việc cấp chứng minh thư thì việc đăng ký thẻ căn cước công dân có phần dễ dàng hơn.
Và nhận được sự ủng hộ của nhiều người dân.
Để tạo điều kiện cho nhân dân, người dân không phải nộp lệ phí trong các trường hợp khi cấp thẻ căn cước công dân lần đầu.
Đổi thẻ căn cước công dân khi đến tuổi đổi thẻ theo quy định của luật.
Hoặc có sai sót thông tin trên thẻ do lỗi của cơ quan quản lý căn cước công dân.
Thủ tục cấp mới thẻ căn cước công dân cũng rất đơn giản khi người dân chỉ cần mang hộ khẩu và chứng minh thư nhân dân. Bản tin thời sự 120 giây xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.